Bảy người tử vong tại nhà máy xi măng Yên Bái, đủ chứng cứ sẽ khởi tố vụ án.
Ông Trần Quý Thanh nói chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Bắt bà trùm phố đèn đỏ Hải Dương điều hành đường dây bán dâm qua mạng.
Đập phá xe ô tô của người khác để nhận tiền công.
Hai người đàn ông lĩnh án.
Khai trừ đảng thầy giáo làm học sinh có thai.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến tai nạn lao động xảy ra tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Mới đây, thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái cho biết.
Đơn vị đã chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra theo quy định.
Sớm đưa ra kết luận về vụ việc.
Khi có đủ chứng cứ sẽ khởi tố vụ án để điều tra xử lý theo quy định.
Theo đó, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra theo quy định.
Sớm đưa ra kết luận về vụ việc.
Khi có đủ chứng cứ sẽ khởi tố vụ án để điều tra, xử lý theo luật định.
Đồng thời, tỉnh yêu cầu phía công ty tạm dừng một số hoạt động để bảo đảm an toàn và phục vụ hoạt động điều tra.
Công ty cần chủ động phối hợp chặt chẽ, cung cấp đầy đủ, kịp thời, trung thực thông tin theo yêu cầu của cơ quan chức năng để phục vụ cho công tác điều tra.
Liên quan đến sự việc, sáng cùng ngày, lãnh đạo tỉnh ủy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã đến thăm hỏi, động viên các gia đình công nhân có người tử vong.
Tại gia đình các nạn nhân, ông Đỗ Đức Duy, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái cùng đoàn công tác đã đặt vòng hoa kính viếng.
Đồng thời thăm hỏi ân cần và gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình, thân nhân người bị nạn.
Tại đây, ông Duy cũng trao kinh phí hỗ trợ bước đầu của tỉnh để các gia đình lo hậu sự.
Cùng ngày, thông tin từ Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái cho biết.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng, phía công ty đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo ông Chiến, bước đầu công ty sẽ hỗ trợ toàn bộ chi phí mai táng cho 7 nạn nhân tử vong.
Đồng thời hỗ trợ 200 triệu đồng với mỗi nạn nhân tử vong và 50 triệu đồng với các công nhân bị thương.
Công ty cũng cam kết sẽ chu cấp cho các con của các nạn nhân tử vong số tiền 5 triệu đồng một tháng cho đến khi các cháu đủ 18 tuổi.
Như đã đưa tin trước đó, khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4.
Tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến 7 người tử vong, 3 người bị thương.
Cụ thể, trong quá trình bảo dưỡng, sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Đã xảy ra sự cố động cơ điện của máy nghiền dẫn đến tai nạn cho các công nhân.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Bí thư Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cùng các cơ quan chức năng của tỉnh đã trực tiếp kiểm tra hiện trường, họp bàn và chỉ đạo các biện pháp để xử lý, giải quyết sự cố tai nạn.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm ông Trần Quý Thanh và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Khai tại tòa, ông Trần Quý Thanh thừa nhận mọi hành vi vi phạm của mình, đồng thời ông cũng xin chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Theo đó, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng, là người đầu tiên bước lên bục khai báo.
Ông Trần Quý Thanh nói mình đã lớn tuổi, sức khỏe yếu, mắt kém, trí nhớ suy giảm nên xin dùng tài liệu của mình để trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử.
Về cáo buộc của Viện Kiểm sát, bị cáo Thanh nói mình chấp nhận, nhưng có một số nội dung cần được làm rõ thêm.
Cáo trạng quy buộc ông Trần Quý Thanh cùng hai con gái cho vay lãi suất 3% một tháng.
Thông qua các hợp đồng giả cách để lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại với tổng số tiền là 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ thứ nhất, thông qua người môi giới Nguyễn Hoàng Phú, cha con ông Thanh cho ông Lâm Sơn Hoàng vay 115 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng 4 thửa đất, lãi suất 3% một tháng, lãi phạt chậm trả 4,5.
Khi ông Hoàng chuẩn bị đủ tiền để trả, phía ông Thanh lấy lý do ông Hoàng chậm trả, không cho chuộc lại tài sản.
Khai tại tòa, bị cáo Thanh cho biết.
Ông Hoàng thông qua môi giới đến gặp bị cáo vay tiền.
Bị cáo nói với ông Hoàng muốn vay thì ra ngân hàng vay với lãi suất thấp, không có phí môi giới.
Còn bị cáo chỉ mua bán chứ không cho vay lãi suất cao.
Bị cáo Thanh không cho vay mà chỉ mua bán và cam kết sẵn sàng bán lại nếu người bán có nhu cầu mua lại.
Ông Hoàng có quyền đặt cọc giữ để mua bán lại và nếu không đặt cọc thì khi nào mua lại sẽ phải thương lượng lại giá.
Bị cáo đã rất có thiện trí vì là người mua bán nên sau 3 tháng, ông Hoàng không có tiền mua lại và xin gia hạn đặt cọc tiếp một tháng.
Bị cáo vẫn hỗ trợ.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo là giao dịch dân sự cho vay, nhưng lúc đó chưa cấu thành tội vì là giao dịch dân sự.
Tới giai đoạn cuối cùng, khi bị cáo tuyên bố ông Hoàng mất quyền đối với tài sản thì bị cáo mới phạm tội.
Hội đồng xét xử sẽ xem xét thái độ của bị cáo đến đâu để cân nhắc mức án phù hợp.
Hội đồng xét xử khẳng định bị cáo khai báo lòng vòng, không thừa nhận tội.
Sau cùng, ông Trần Quý Thanh cho rằng mình nhận tội và sẽ chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Những diễn biến mới nhất của phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Chiều ngày 23 tháng 4, thông tin từ Công an tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị vừa triệt phá chuyên án tạm giữ hình sự quản trị viên của nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phát hiện đối tượng Vũ Thị Tuyết.
Tên gọi khác là Phượng, sinh năm 1988, thường trú thôn Đồng Tâm 2, xã Sơn Hà, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Hiện ở phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, từng làm gái bán hoa ở Lào, có biểu hiện nghi vấn hoạt động môi giới trên không gian mạng.
Tuyết là quản trị viên của nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương trên Facebook với 2.200 thành viên.
Và là thành viên của nhóm chat Telegram có tên Check Review Hải Dương.
Hoạt động chủ yếu của hai nhóm này là đăng tin bài, tương tác chia sẻ các nội dung liên quan đến hoạt động mua bán hoa trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Ngày 16 tháng 4, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phối hợp Công an phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Kiểm tra khách sạn Trường An và nhà nghỉ Bảo An 1 đều thuộc địa phận phường Thanh Bình.
Phát hiện bắt quả tang Vũ Thị Tuyết và bốn gái bán hoa khác đang bán hoa cho khách.
Bốn người này đều là thành viên của nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương và nhóm Check Review Hải Dương.
Và làm việc theo sự dẫn dắt môi giới của Tuyết.
Cùng với việc bắt giữ đối tượng Tuyết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã kịp thời ngăn chặn hành vi.
Tuyết câu kết với các đối tượng khác để xuất cảnh sang thành phố Bamako, nước Cộng hòa Mali châu Phi vào ngày 19 tháng 4.
Để hành nghề nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, đồng thời vẫn tiếp tục điều hành nhóm Phố Đèn Đỏ Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Vũ Thị Tuyết.
Về hành vi môi giới và quyết định khởi tố vụ án hình sự theo khoản 2, điều 328 Bộ luật hình sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý triệt để các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên xét xử Lê Văn Sinh Nhật, 49 tuổi, trú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Và Nguyễn Quang Nam, 29 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 9 tháng 9 năm 2023, Lê Văn Sinh Nhật nhận được cuộc gọi từ Nguyễn Thị Nguyệt, 46 tuổi, trú tại Hoa Kỳ.
Có tài khoản Facebook Nina Nguyễn kể về việc Nguyệt có mâu thuẫn với chị Đinh Thị L, 34 tuổi, trú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể, Nguyệt có quan hệ tình cảm với chồng chị L là anh Phan Văn C, 48 tuổi, nên bị chị L phát hiện, nhắn tin chửi bới.
Vì vậy, Nguyệt nhờ Nhật đập phá xe ô tô của chị L để trả thù. Nhật nói với Nguyệt sẽ rủ thêm người đập phá xe nhưng phải trả thù lao.
Ngày 10 tháng 9, Nguyệt tiếp tục liên hệ với Nhật qua Messenger và hình ảnh chiếc ô tô nhãn hiệu Toyota Corolla Cross màu xanh.
Mang biển kiểm soát 43A 753XX của chị L cũng như vị trí xe đang đậu.
Hôm sau, Nhật đến địa điểm theo chỉ dẫn thì thấy xe ô tô đang đậu trên vỉa hè nên chụp hình gửi cho Nguyệt để xác thực.
Đến chiều ngày 16 tháng 9, Nhật mua hai bình xịt sơn màu đen và trắng, rồi gọi điện cho Nguyễn Quang Nam qua nhà mình ăn tối để bàn bạc đi xịt sơn, đập phá xe lấy tiền công.
Khoảng 2 giờ ngày 17 tháng 9, Nhật chạy xe máy chở Nam mang hai bình xịt sơn đến gần ngã ba Hồ Sĩ Tân, Hoa Lư, nơi chiếc xe của chị L đang đậu.
Cả hai xịt sơn quanh chiếc xe ô tô rồi lên xe máy chạy về.
Nhật gọi điện cho Nguyệt thông báo đã xịt sơn chiếc ô tô thì Nguyệt không đồng ý, yêu cầu Nhật phải đập phá xe thì mới trả mỗi người 10 triệu đồng.
Nhật và Nam lấy búa quay lại đập vỡ kính chắn gió phía sau, kính lái và kính hai bên cửa xe, đồng thời gọi điện bằng video cho Nguyệt xem để đòi tiền công.
Tuy nhiên Nguyệt chỉ chuyển cho Nhật 10 triệu đồng, 10 triệu đồng còn lại xin nợ.
Hội đồng định giá tài sản xác định giá trị tài sản bị hư hỏng của chiếc xe ô tô là hơn 64 triệu đồng.
Tại tòa, Nhật khai mình và Nguyệt là chị em con cô cậu, nên khi nghe chị trình bày sự việc, nhờ trả thù thì nhận lời.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho rằng Nhật phạm tội với tình tiết hai lần trở lên, lại có nhân thân xấu với 6 lần vào tù với các tội.
Trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên hội đồng xét xử cũng nhận định phải xử lý nghiêm.
Vì vậy, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Sinh Nhật mức án 4 năm 6 tháng tù.
Và Nguyễn Quang Nam mức án 4 năm tù cùng về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Riêng Nguyễn Thị Nguyệt, cơ quan điều tra tách vụ án để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 23 tháng 4, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã có quyết định khai trừ.
Khỏi Đảng với ông NDC, 48 tuổi, giáo viên dạy môn địa lý trường Trung học phổ thông Nguyễn Thần Hiến.
Ông C bị phụ huynh tố cáo đã có hành vi dụ dỗ, rủ học sinh đi nhà nghỉ, quan hệ nhiều lần, dẫn đến mang thai.
Nạn nhân là em K.I, sinh năm 2003.
Theo ông C, ông này và gia đình em Y đã thống nhất để em Y sinh con.
Ông C sẽ lo toàn bộ chi phí sinh con và chi phí xét nghiệm ADN cho gia đình em y.
Ông C cho biết thêm, nếu đó đúng là con của tôi sẽ chịu toàn bộ trách nhiệm.
Và thực hiện theo yêu cầu của gia đình.
Nếu không gia đình phải bồi thường danh dự cho tôi.
Như đã đưa tin, ngày 28 tháng 2, mạng xã hội lan truyền lá đơn của bà Trần Thị S, 51 tuổi, thành phố Hà Tiên.
Phụ huynh MKI tố con gái bà bị thầy giáo NDC, 48 tuổi, giáo viên trường Trung học phổ thông Nguyễn Thần Hiến.
Rụ rỗ, rủ đi nhà nghỉ quan hệ nhiều lần dẫn đến mang thai.
Trong đơn tố cáo, bà S nêu rõ, ông C đã nhiều lần điện thoại rủ con gái bà đi uống cà phê, trò chuyện.
Ngày 20 tháng 7 năm 2023, ông C.
Gọi y đến nhà nghỉ rồi nhiều lần thực hiện hành vi xấu xa.
Ngày 30 tháng 1, thấy con gái có nhiều biểu hiện bất thường, bà S đưa con gái đi xét nghiệm mới phát hiện con gái có thai hơn 26 tuần.
Bà S gặng hỏi mới hay, con gái bị ông C dụ dỗ bằng lời ngon tiếng ngọt, hứa hẹn nâng đỡ, giúp đỡ khi gặp khó khăn trong học tập.
Khiến con cái bà tin theo dẫn đến có thai.
Ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phạm Tiểu My, 35 tuổi, ngụ thành phố Tuy Hòa.
Tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, trước đó My vay mượn tiền của nhiều người để làm ăn kinh doanh.
Đến tháng 1 năm 2020, do thua lỗ nên bị cáo mất khả năng thanh toán.
Để có tiền trả nợ, My nảy sinh ý định vay tiền của người sau trả cho người trước.
My nói dối vay tiền để làm dịch vụ cho vay đáo hạn ngân hàng với lãi suất cao.
Với thủ đoạn trên, lợi dụng mối quan hệ quen biết, My cung cấp nội dung không có thật về danh sách khách hàng cần đáo hạn.
Có người thân quen biết cán bộ làm tín dụng tại các ngân hàng.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2021, do tin tưởng My, có bốn người phụ nữ ngụ tại thành phố Tuy Hòa.
Đã cho bị cáo vay số tiền gần 20 tỷ đồng.
Sau khi vay được tiền, My không làm đáo hạn ngân hàng mà sử dụng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả, do không có tiền nên My bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ vào ngày 28 tháng 9 năm 2023.
Mới đây trên đoạn quốc lộ 12B, đoạn qua địa phận xóm Cụ, xã Thanh Hối, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Được biết nạn nhân là giáo viên đang trên đường đến trường đi dạy.
Thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 7 giờ 5 phút ngày 23 tháng 4.
Tại km 87 + 610 quốc lộ 12B.
Thời điểm trên, anh Bùi Văn Nờ sinh năm 1996, chú xóm quê Bái, xã Đông Lai, huyện Tân Lạc.
Điều khiển xe máy mang biển kiểm soát.
U 1804 đã xảy ra va chạm với xe mang biển kiểm soát 28 E một.
19967 do chị Phạm Thị L sinh năm 1986, chú khu Thanh Định, thị trấn Mãn Đức, huyện Tân Lạc điều khiển.
Hậu quả chị Phạm Thị L tử vong sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Anh Bùi Văn Nờ bị thương.
Chiều 23 tháng 4, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tân Lạc cho biết.
Chị Phạm Thị L đang là giáo viên công tác tại trường tiểu học và trung học cơ sở Ngọc Mỹ.
Buổi sáng hôm nay khi đang đến trường đi làm thì không may xảy ra tai nạn.
Ngày 23 tháng 4, thông tin từ Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ vụ tai nạn trên đường 879, đoạn ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh.
Là một người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Theo đó, khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, ông Nguyễn Văn Tường, ngụ xã Tân Hương, huyện Châu Thành, Tiền Giang.
Điều khiển xe ô tô tải 71 N 2000 lưu thông trên đường tỉnh 879 hướng từ huyện Chợ Gạo về thành phố Mỹ Tho.
Khi phương tiện này đến địa phận ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, thì tài xế dừng xe và mở cửa xuống xe.
Trong lúc mở cửa xe thì va chạm với xe mô tô 63 T1 2343 do anh Nguyễn Tấn Đạt sinh năm 2003.
ngụ ấp Lương Phú A, xã Lương Hòa Lạc, huyện Chợ Gạo điều khiển, lưu thông cùng chiều phía sau.
Sau va chạm, anh Nguyễn Tấn Đạt văng qua phần đường bên trái thì va chạm với xe ô tô tải 63C 16392 do Cao Trương Vũ, ngụ xã Trung An, thành phố Mỹ Tho điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn này làm anh Nguyễn Tấn Đạt tử vong tại chỗ, ba phương tiện hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn giao thông đang được các cơ quan chức năng thành phố Mỹ Tho xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo thông tin về kết quả phiên đấu thầu vàng miếng diễn ra vào sáng ngày 23 tháng
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã đấu thầu thành công 3.400 lượng vàng miếng với giá hơn 81,3 triệu đồng trên một lượng.
Thưa quý vị, mới đây Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo thông tin về kết quả phiên đấu thầu vàng miếng diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã đấu thầu thành công 3.400 lượng vàng miếng với giá hơn 81,3 triệu đồng một lượng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã có hai thành viên trúng thầu, tổng khối lượng trúng thầu là 34 lô, tương đương 3.400 lượng vàng.
Giá trúng thầu cao nhất 81,33 triệu đồng một lượng, giá trúng thầu thấp nhất 81,32 triệu đồng một lượng.
Đây là phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên sau 11 năm của Ngân hàng Nhà nước.
Lịch dự kiến trước đó là sáng 22 tháng 4, nhưng do không đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền đặt cọc đúng quy định, nên Ngân hàng Nhà nước đã chuyển sang sáng 23 tháng 4.
Tổng khối lượng vàng miếng đấu thầu sáng nay là 16.800 lượng. Vàng miếng SJC do Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất với khối lượng vàng miếng của một lô giao dịch là 100 lượng.
Giá tham chiếu để đặt cọc là 80,7 triệu đồng một lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu của mỗi thành viên được phép đặt thầu là 14 lô, tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước giá dự thầu nhà điều hành đưa ra là 10.000 đồng một lượng, trong khi bước khối lượng dự thầu là một lô tương đương 100 lượng.
Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Giờ thanh toán tiền mua vàng là trước 16 giờ ngày tổ chức tín dụng, doanh nghiệp thanh toán tiền cho ngân hàng nhà nước.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước, tổ chức tín dụng doanh nghiệp đấu thầu vàng phải đáp ứng điều kiện theo thông tư 06/2013 của Ngân hàng Nhà nước.
Quy định về hoạt động mua bán vàng miếng trên thị trường trong nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã phải đối diện với những trận nóng đỉnh điểm kéo dài liên tục.
Việc nắng nóng kéo dài đã gây nhiều khó khăn cho người dân thành phố, đặc biệt là những người phải di chuyển ngoài đường nhiều.
Chứng kiến nhiều người đồng nghiệp đang chạy giữa trưa nắng nóng bị ngất xỉu.
Nhiều tài xế ở thành phố Hồ Chí Minh đã tắt app tìm nơi trốn nắng.
Để chống nóng, không ít tài xế chuyển sang chạy đêm, chấp nhận giảm thu nhập.
Những ngày gần đây, đơn đặt hàng thức ăn, đồ uống vào giờ trưa tăng mạnh.
Tuy nhiên, nhiều tài xế không nhận đơn vì quá nóng.
Theo một tài xế Grab chia sẻ, buổi trưa nắng nóng nên nhiều người, đặc biệt là dân văn phòng ngại ra đường.
Nên đây là thời điểm đơn hàng nổ liên tục.
Đã có trường hợp tài xế Grab do ham chạy nên bị sốc nhiệt giữa trưa nắng.
Bản thân của người tài xế này cũng muốn chạy để kiếm tiền.
Nhưng do sợ đột quỵ nên quyết định nghỉ ngơi.
Tương tự, một tài xế khoảng ngoài 40 cũng cho hay.
Bản thân người này cũng từng bị hoa mắt chóng mặt khi đang giao hàng giữa trưa.
Lúc đó anh đã phải tấp vào bóng cây nghỉ ngơi một lúc mới khỏe lại.
Để tiếp tục hành trình giao hàng cho khách.
Vị tài xế bộc bạch, sau sự cố đó, mỗi ngày từ 11 giờ đến 14 giờ là anh sẽ tắt ứng dụng.
Trốn xuống gầm cầu, bóng cây để trốn nắng.
Theo người tài xế chia sẻ, không chỉ mỗi mình anh mà vào khung giờ trưa.
Cũng rất đông tài xế tắt app, tìm chỗ mát mẻ, nằm nghỉ ngơi lấy sức.
Người tài xế cũng cho biết thêm, những ngày tới sẽ không chạy ban ngày.
Mà chuyển sang chạy từ chiều muộn đến đêm khuya.
Để tránh say nắng, kiệt sức và nguy cơ tai nạn.
Theo các chuyên gia y tế, những người làm việc nhiều ngoài trời nắng.
Như tài xế Grab thường ra nhiều mồ hôi, gây mất nước.
Dễ dẫn đến rối loạn chuyển hóa, thậm chí đột quỵ do sốc nhiệt.
Ngoài ra vì làm việc giữa thời tiết nắng nóng oi bức.
Nên cơ thể dễ mệt mỏi, hoa mắt chóng mặt, nhức đầu, da mặt đỏ.
Rối loạn tri giác, khó thở, tụt huyết áp, nhịp tim tăng lên và có thể hôn mê.
Những trường hợp không được phát hiện kịp thời có thể tử vong.
Nếu có những tài xế có biểu hiện như chóng mặt, buồn nôn, ra mồ hôi quá nhiều.
Phải lập tức tìm ngay nơi mát mẻ, thoáng gió, uống nước mát và nghỉ ngơi.
Đồng thời chuyên gia cũng khuyến cáo người lao động thường xuyên làm việc giữa nắng nóng.
Cần uống đầy đủ nước, hạn chế làm việc ngoài trời vào khung giờ cao điểm.
Thường xuyên nghỉ ngơi tại nơi thoáng mát qua khung giờ trưa cao điểm rồi mới làm việc.
Khi ra ngoài trời nắng làm việc nên trang bị mũ bảo hộ lao động, khẩu trang, mắt kính.
Mặc quần áo rộng, thoáng mát và thấm mồ hôi.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi